Thưa quý vị, chương trình nghệ thuật đêm khai mạc lễ giỗ tổ Hùng Vương năm nay.
Bên cạnh khơi gợi lịch sử nguồn cội từ ngàn đời nay.
Còn là màn trình diễn đậm đà bản sắc văn hóa của các vùng miền đất nước.
Với chủ đề Hội tụ tinh hoa văn hóa Việt Nam, lễ giỗ tổ Hùng Vương năm hai nghìn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 4.
Nhằm ngày 8 đến ngày 13 âm lịch tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc tp Thủ Đức.
Với nhiều nội dung phong phú.
Đây là dịp để người dân thưởng thức các tác phẩm nghệ thuật.
Đặc trưng ẩm thực các vùng miền của các hội đoàn đơn vị, các tổ chức doanh nghiệp.
Chuỗi chương trình nghệ thuật là dịp gợi nhắc lịch sử đáng tự hào của bao thế hệ con rồng cháu tiên.
Lan tỏa những truyền thống đạo lý tốt đẹp được lưu truyền ngàn đời của dân tộc ta.
Giới thiệu quảng bá những nét đẹp giá trị văn hóa quý báu của các vùng miền đất nước.
Chương trình có sự tham gia biểu diễn của các ca sĩ, nghệ sĩ như nghệ sĩ ưu tú Tô Châu.
Ca sĩ Việt Hoàng, ca sĩ Huỳnh Lợi, Phạm Kim Thoa, Huyền Trang, Thu Trang cùng các vũ đoàn.
Ngoài ra, nhân dân du khách thập phương còn được tham gia không gian trò chơi dân gian ẩm thực ba miền.
trưng bày cổ vật trang phục các dân tộc trong cộng đồng năm mươi bốn dân tộc anh em cùng các chương trình văn nghệ đặc sắc